Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa tổ chức khen thưởng cho công an quận Ngũ Hành Sơn vì đã có thành tích phá án ngay trong những ngày Tết Mậu Tuất, đã bắt giữ hai đối tượng phạm tội và tài sản bị mất trong vụ việc này ước tính là hơn 1 tỷ đồng.
Tối ngày mùng 1 Tết Mậu Tuất, tại tổ 42 thuộc phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã xảy ra một vụ đột nhập trộm cắp.
Theo trình báo của bị hại, số tài sản bị mất ước tính hơn 1 tỷ đồng.
Xác định được mức độ nghiêm trọng của vụ việc, Ban chỉ huy Công an quận Ngũ Hành Sơn đã tiến hành bảo vệ hiện trường, lấy lời khai ban đầu của các bị hại và áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để lần theo dấu vết các đối tượng trộm cắp manh động này.

Ngày mùng 2 Tết, lệnh bắt lĩnh được thực hiện, khám xét tại nhà riêng của đối tượng, các trinh sát đã thu giữ được phần lớn số tiền trộm cắp được.
Qua lời khai của đối tượng Lĩnh, chân dung của nghi can thứ hai đã được xác định, đó là Phan Văn Phúc, 23 tuổi, là đối tượng thường xuyên bỏ nhà đi lang thang nên gây ra khó khăn trong công tác truy bắt.
Tuy nhiên, với quyết tâm không để tội phạm bỏ trốn, tối ngày mùng 4 Tết, lực lượng công an đã bắt được y.
Qua truy xét, Phúc thừa nhận gây ra vụ trộm trên.
Một vụ trộm khác trên địa bàn thành phố.

Của công an quận Ngũ Hành Sơn.
Phá án thành công trong những ngày Tết, lực lượng công an quận Ngũ Hành Sơn đã nêu cao tinh thần người chiến sĩ nhân dân, luôn thức cho dân.

Vui chơi.